Kính chào quý vị và các bạn.
Hiện nay ở phía Bắc đang có một bộ phận áp cao lạnh lục địa kết hợp với giải hội tụ nhiệt đới.
Nên trong ngày khai giảng cũng như là 2 ngày tiếp theo.
Tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ phổ biến có mưa rào và rông vài nơi.
Ngày nắng, có nơi nắng nóng với mức nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 23 đến 34 độ.
Chỉ một vài nơi cao hơn.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, trong 3 ngày tới cũng chỉ có mưa vài nơi.
Ban ngày có nắng, có nơi xảy ra nắng nóng với nhiệt độ cao nhất ngày trong khoảng từ 31 đến 34 độ.
Thời tiết nhìn chung thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời.
Ở miền Trung cũng từ đêm nay trở đi, khu vực từ Thanh Hóa trở xuống đến Thừa Thiên Huế.
Chủ yếu là nắng nhiều, có nơi nắng nóng, chiều tối có mưa rào và rông vài nơi.
Riêng ngày 6 tháng 9 có mưa rào và rông rải rác nên nhiệt độ tại đây cũng trong xu hướng tăng nhẹ.
Ngày đêm giao động trong khoảng từ 24 đến 35 độ.
Còn với các tỉnh từ Đà Nẵng xuống đến Bình Thuận, 3 ngày tới chủ yếu có mưa về chiều tối.
Diện giải rác, cục bộ có mưa vừa, mưa to và rông, ngày nắng, phía Bắc có nơi nắng nóng.
Nhiệt độ cao nhất ở khu vực này giao động từ 32 đến 35 độ, có nơi trên 35 độ.
Đến với vùng cao Tây Nguyên, tại đây tiếp tục chịu tác động của gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình đến mạnh.
Nên vẫn có mưa rào và rông nhiều nơi, cục bộ có mưa vừa, có nơi mưa to. Trong cơn rông.
Người dân vẫn cần đề phòng với nguy cơ.
Về lốc, xét và gió giật mạnh nguy hiểm. Nên nhiệt độ tại đây giao động từ 20 đến 31 độ.
Tại các tỉnh thành Nam Bộ vẫn chịu tác động của gió mùa Tây Nam.
Nên về chiều tối vẫn có mưa rào và rông rải rác. Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Còn ban ngày, khu vực có nắng yếu với nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ.